Trước tình hình nắng nóng gay gắt kéo dài xảy ra trên diện rộng, tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng cao.
Đặc biệt nếu cháy rừng có thể sẽ gây ra sự cố nghiêm trọng đến hệ thống truyền tải điện.
Ảnh hưởng lớn đến bảo đảm cung cấp điện cũng như là hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, sinh hoạt của người dân.
Và trước tình trạng này thì tỉnh Quảng Trị đã và đang triển khai nhiều giải pháp để bảo đảm an toàn hành lang lưới điện.
Giảm tối đa nguy cơ hỏa hoạn và sự cố cho lưới điện cao áp.
Đây là một đợt ra quân phát dọn thực bì của cán bộ công nhân công ty điện lực tỉnh Quảng Trị.
Tại khu vực Khe Lấp thuộc khu vực phường 3 thành phố Đông Hà.
Khu vực này nằm trên tuyến đường dây Đông Hà Lao Bảo.
một trong những điểm trọng yếu dễ xảy ra nguy cơ mất an toàn hành lang lưới điện.
Khi xung quanh có nhiều bụi rậm và rừng keo tràm của người dân trồng.
Việc phát dọn thực bì, cây bụi rậm xung quanh sẽ hạn chế nguy cơ cháy rừng ảnh hưởng đến đường dây. Với lực lượng của chúng tôi là công nhân.
Từ đầu mùa khô, công ty điện lực Quảng Trị đã triển khai các đợt ra quân phát quang, dọn thực bì.
Chặt tỉa cây xung quanh tại các địa điểm trọng yếu, nhiều cây cối che phủ, gây mất an toàn tới hệ thống đường dây cao thế.